Trong 4 ngày, mùng 6, mùng 7, 13 và 14 tháng 1 năm 2018, Bệnh viện Mắt Hà Nội đã tổ chức khám và phẫu thuật mắt cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Nam Định.
Theo đó, 342 bệnh nhân đã được phẫu thuật đục thủy tinh thể hoàn toàn miễn phí ngay trước dịp Tết Nguyên đán 2015.
Bệnh viện Mắt Hà Nội, sáng sớm, sương mù chưa tan và cái rét vẫn còn khá buốt, nhưng rất nhiều bệnh nhân từ xa đến.
Trong số họ, đa số hai con mắt đã mờ, thậm chí có người không thể nhìn thấy đường đi.
Nhưng hôm nay họ đã được xe ô tô về tận nơi đón lên bệnh viện mà không cần có người nhà đi cùng, cũng chẳng phải đóng góp bất cứ một khoản kinh phí nào.
Dân chúng tôi thì bị bệnh mắt rất nhiều, rất nhiều mà khao khát được đi chữa trị.
Nhưng mà dân chúng tôi dân nghèo, dân làm ruộng, dân cấy lúa.
Không có tiền mà.
Đến bệnh viện.
Cho nên là đề nghị là nhà nước cấp trên, những nhà tài trợ xin mở rộng những các cái đợt, nhiều đợt, nhiều ngày để cứu chữa những người dân nghèo.
Quan tâm đến cho cái tuổi già.
Chúng tôi khi vậy thì thoải mái mà cảm ơn nhà nước.
Với 4 bàn mổ và 100 giường trong ngày cuối cùng này, các bác sĩ dự kiến sẽ mổ cho 70 bệnh nhân và họ đã thực hiện công tác chuẩn bị từ rất sớm.
8 giờ sáng, sau khi hoàn tất thủ tục.
Các bệnh nhân được hướng dẫn đến từng bàn khám kiểm tra chi tiết và làm các xét nghiệm trước khi được đưa đến phòng phẫu thuật.
Trong lúc chờ đợi, các bệnh nhân dùng bữa sáng là bữa điểm tâm do các nhà hảo tâm tài trợ.
Để chuẩn bị cho cái đợt phẫu thuật từ thiện này.
Thì chúng tôi đã phải cử một đoàn cán bộ công nhân viên bệnh viện đến khám ở các đơn vị cùng với phối kết hợp.
Cùng với chính quyền địa phương, cùng phối hợp với Hội Chữ thập đỏ của người cao tuổi.
Chúng tôi khám sàng lọc và đưa ra những chỉ định cho những bệnh nhân cần thiết phải phẫu thuật.
Làm từ thiện là không có kinh phí, không có hỗ trợ gì cả.
Thế thì tại sao bọn tôi vẫn làm?
Vì bọn tôi vui, bọn tôi nguyện làm từ thiện nếu có điều kiện.
Toàn thể đây là cái xuất phát từ tâm của toàn thể cán bộ công chức viên chức người lao động.
Từ người đứng đầu xuống đến người thấp nhất trong bệnh viện.
Trong số 387 bệnh nhân được khám sàng lọc, đưa về bệnh viện trong 4 ngày, mùng 6, mùng 7.
Và 14 tháng 1, có gần 300 bệnh nhân đủ điều kiện sức khỏe để phẫu thuật.
Chủ yếu là các ca phẫu thuật thay thủy tinh thể bằng phương pháp phaco và trùng phẫu.
Tất cả các bệnh nhân đều có kết quả phẫu thuật tốt và được xuất viện ngay trong ngày.
Đồng hành cùng Bệnh viện Mắt Hà Nội trong đợt mổ miễn phí này.
Phải kể đến sự đóng góp to lớn của Bệnh viện Mắt Việt Nhật cùng nhiều tổ chức cá nhân thiện.
Nguyện đã hỗ trợ công tác đưa đón, chăm sóc bệnh nhân trước và sau phẫu thuật.
Kinh phí bọn tôi bỏ ra là cho khoảng 1,5 triệu một ca. Còn bệnh viện mắt rồi thì các cái tổ chức.
Họ sẽ hỗ trợ thêm, ví dụ như tiền ăn, tiền chuyên chở bệnh nhân từ quê ra và những cái chi phí khác nữa.
Với mỗi cán bộ, y bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Nội thì những hoạt động chăm sóc sức.
Khỏe cộng đồng như thế này không chỉ là nghĩa vụ mà còn là niềm vui, sự tự hào.
Được chia sẻ hạnh phúc với mọi người, đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống.